Đồng, còn năm nay mong được một tháng là hạnh phúc lắm rồi. Do ảnh hưởng của tình hình kinh tế thế giới, nhiều ngành sản xuất như gỗ, dệt may, da giày bị thiếu hụt đơn hàng.
Nhiều nhà máy công ty đã phải cắt giảm lao động, công nhân thiếu việc, thu nhập cũng giảm.
Mặc dù việc thưởng Tết không phải là yêu cầu bắt buộc, song đây là thể hiện trách nhiệm cũng như sự tri ân của doanh nghiệp với người lao động.
Mong ngóng thưởng Tết là tâm lý của bất cứ người lao động nào vào dịp cuối năm.
Nhưng trước tình hình năm qua, nhiều cư dân mạng đã thể hiện tinh thần động viên, chia sẻ với doanh nghiệp.
Cùng đồng hành để vượt qua khó khăn trước mắt.
Năm nay doanh nghiệp rất khó khăn, vẫn giữ được việc làm cho người lao động là tốt lắm rồi.
Thưởng Tết được bao nhiêu cũng là động viên lắm rồi.
Phải thông cảm với chủ doanh nghiệp khi gặp biết bao khó khăn trong năm 2022.
Dẫu biết tiền thưởng là cái tâm, là sự động viên khích lệ của lãnh đạo đối với anh chị em công nhân viên.
Nhưng tình hình chung của các nhà máy đang khó khăn thì lấy đâu ra kinh phí để thưởng?
Trong khi họ đã chật vật với những đồng lương hàng tháng phải chi.
Trả và tạo công việc ổn định cho chúng ta.
Hãy chia sẻ để cùng vượt qua khó khăn.
Trong bối cảnh nền kinh tế khó khăn mà doanh nghiệp cố gắng xoay sở để thưởng Tết là một điều đáng quý.
Góp phần cho người làm công có một cái Tết ấm áp hơn.
Nhận định trước những khó khăn của doanh nghiệp.
Cũng như để đảm bảo sự chăm lo cho đoàn viên người lao động dịp Tết này.
Công đoàn các cấp cũng đã nhanh chóng lên kế hoạch chăm lo Tết cho đoàn viên người lao động.
Riêng thành phố Hà Nội, Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội.
Sẽ hỗ trợ phương tiện cho 5.000 công nhân có hoàn cảnh khó khăn về quê đón Tết với kinh phí gần 2 tỷ đồng.
Tổ chức chương trình Chợ Tết Công đoàn năm 2024 với 7.000 suất quà tặng không đồng cho đoàn viên người lao động khó khăn.
Cư dân mạng hết sức ủng hộ các hoạt động này và cũng mong muốn công đoàn và những mạnh thường quân.
Tiếp tục chia sẻ, ủng hộ, hỗ trợ cho những người lao động có hoàn cảnh khó khăn để ai cũng có một cái Tết ấm.
Công đoàn các cấp chia sẻ gánh nặng cùng gia đình cho công nhân.
Thật đáng trân trọng. Hy vọng năm tới tình hình tốt hơn để các doanh nghiệp có nhiều đơn hàng.
Cuộc sống người lao động cũng tốt hơn.
Một năm kinh tế khó khăn, bất cứ sự hỗ trợ nào cũng là đáng quý.
Cầu mong rằng năm sau tình hình sẽ khả quan hơn để những người lao động như chúng tôi bớt vất vả.
Hy vọng các cấp các ngành cùng chung tay hỗ trợ để những công nhân còn khó khăn có thể có một cái Tết ấm no hơn.
Kinh tế dù khó khăn nhưng ở đâu cũng có sự sẻ chia ấm áp tình người.
Theo thông tin từ Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, tổ chức công đoàn sẽ tổ chức các hoạt động chăm lo cho đoàn viên người lao động.
Theo đó sẽ dành nguồn lực khoảng 500 tỷ đồng để chăm lo cho đoàn viên người lao động có hoàn cảnh khó khăn dịp Tết Giáp Thìn 2024.